Nhân dịp lễ công bố các thương hiệu đạt chuẩn quốc gia lần thứ năm.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt 88 đại biểu doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia năm 2019.
Chỉ tính riêng năm 2015, tổng doanh thu của các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia hơn 662.000 tỷ đồng.
Giá trị xuất khẩu hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tạo việc làm cho hơn 500.000 lao động.
Đóng góp gần 1.800 tỷ đồng cho công tác bảo đảm an sinh xã hội.
Với những kết quả đóng góp nêu trên, các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia ngày càng khẳng định vai trò tiên phong.
Trên các lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, góp phần quan trọng vào những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương những thành tích.
Đóng góp của các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia cũng như của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân cả nước.
Hiện nay, hội nhập quốc tế và tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới ở mức sâu rộng với các đối tác thương mại hàng đầu thế giới.
Đã mở ra không gian phát triển mới cho nền kinh tế Việt Nam, đồng thời cũng đặt ra không ít khó khăn, thách thức đan xen.
Trong bối cảnh đó, Chủ tịch nước yêu cầu các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia cần tiếp tục tích cực triển khai các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh bám sát các mục tiêu và giá trị mà chương trình thương hiệu quốc gia đang hướng tới.
Chủ tịch nước cũng mong muốn và tin tưởng các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia nói riêng và cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân Việt Nam nói chung.
Tiếp tục phát huy vai trò tiên phong trong hội nhập kinh tế quốc tế, xứng đáng là động lực quan trọng trong sự nghiệp xây dựng, đổi mới và phát triển đất nước.